Tại tỉnh Hải Dương, các cấp công đoàn, cơ quan doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh đã tích cực quan tâm, chăm lo đời sống, bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của đoàn viên người lao động.
Qua đó tạo động lực giúp cho người lao động yên tâm làm việc, gắn bó với doanh nghiệp.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Hyundai Kefico Việt Nam tại Hải Dương hiện có hơn 2.000 lao động đang làm việc.
Nhằm nâng cao đời sống cho người lao động, công ty đã quan tâm hơn đến chất lượng bữa ăn ca cho lao động.
Qua đó giúp người lao động tái tạo năng lượng tốt hơn để yên tâm sản xuất. Từ khi vào làm việc tại công ty thì tôi thấy là công ty có rất nhiều các.
Hiện có khoảng hơn 100.000 lao động đang làm việc trong các khu cụm công nghiệp trên địa bàn tỉnh Hải Dương với mức thu nhập bình quân từ 6,5 đến 8 triệu đồng một người một tháng.
Để nâng cao đời sống cho người lao động, các cấp công đoàn phối hợp với các.

Sát, thanh tra kiểm tra công tác chăm lo sức khỏe, bữa ăn giữa ca, an toàn vệ sinh lao động, việc thực hiện các chế độ chính sách ưu đãi đối với người lao động.
Chăm lo đời sống cho người lao động thì cũng đã được công đoàn chúng tôi tập trung rất là nhiều.
Những trường hợp mà phát sinh cái không may mắc bệnh hiểm nghèo thì tổ công đoàn chúng tôi cũng đã thực hiện phát động những cái chương trình là chung tay để tạo ra những cái quỹ để hỗ trợ những cái gia đình có hoàn cảnh khó khăn để.
Các gia đình các bạn ấy yên tâm để làm việc và cống hiến cho công ty.
Sự quan tâm chăm lo tốt hơn đời sống người lao động trong các khu cụm công nghiệp đã góp phần cải thiện môi trường, điều kiện làm việc, sinh hoạt cho người lao động, góp phần quan trọng vào việc thu hút đầu tư.